Những năm qua tại huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã xuất hiện nhiều mô hình, điển hình dân vận khéo trên các lĩnh vực của đời sống xã hội, từ đó đã góp phần tạo sự đồng thuận, động viên, đoàn kết các tầng lớp nhân dân tham gia phát triển kinh tế xã hội, đưa đời sống ngày càng ổn định.
Năm 2016, sau khi có sự tuyên truyền của chính quyền địa phương, gia đình anh Hoàng Anh Công đã chuyển 4 hectare để trồng các loại cây ăn quả chính là nhãn và xoài. Hơn 1.400 gốc nhãn cùng 300 gốc xoài đã được cải tạo lại bằng cách ghép mắt. Nhờ đó, hiệu quả kinh tế đã nâng lên rõ rệt, thu nhập từ vườn cây đạt hơn 300 triệu đồng.

năm hai nghìn mười sáu sau khi có sự tuyên truyền của chính quyền địa phương gia đình anh hoàng anh công đã chuyển bốn hectare để trồng các loại cây đạt hơn ba trăm linh triệu đồng

năm hai nghìn mười sáu sau khi có sự tuyên truyền của chính quyền địa phương gia đình anh hoàng anh công đã chuyển bốn hectare để trồng các loại cây đạt hơn ba trăm linh triệu đồng